Thấy trên mạng xã hội chia sẻ về việc một người phụ nữ bị triệu chứng sau tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Mặc dù chưa kiểm chứng, nhưng Nguyễn Minh Tiến vẫn cố tình bình luận với nội dung xuyên tạc về việc tiêm vaccine.
Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đã làm việc với Nguyễn Minh Tiến, 27 tuổi, trú tại khu phố 8B, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Để điều tra về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật về tiêm vaccine phòng COVID-19 trên mạng xã hội.
Trước đó, trên mạng xã hội Facebook lan truyền thông tin về một người sau khi tiêm bị sốc phản vệ vaccine Verocell của Trung Quốc.
Ngày 1 tháng 9, khi sử dụng Facebook, Nguyễn Minh Tiến thấy có người đăng tải hỏi vụ việc thì Tiến vào bình luận với nội dung xuyên tạc.
Sau đó nhận thấy thông tin không chính xác nên Tiến đã gỡ bỏ bình luận nói trên.
Tuy nhiên, việc làm của Tiến đã gây hoang mang dư luận, gây bất bình cho nhiều người dân.
Do đó, công an thành phố Biên Hòa.
Đã phối hợp với công an phường Tân Biên mời Nguyễn Minh Tiến tới làm việc.
Tại cơ quan công an, Tiến đã thừa nhận hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Với hành vi trên, Tiến đã bị xử phạt hành chính số tiền 5 triệu đồng.
Đồng thời phải gỡ bỏ toàn bộ thông tin sai sự thật trên trang.